các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xảy ra sự cố không mong muốn. Gặp gỡ ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh và báo chí vào chiều ngày 16 tháng 3, nữ du khách chia sẻ cô nhận được sự giúp đỡ của rất nhiều người Việt Nam và rất cảm kích trước sự hỗ trợ của chính quyền địa phương cũng như các phương tiện truyền thông.
Nữ du khách cho biết, cô đi du lịch nhiều nước và chứng kiến nạn cướp giật thì ở quốc gia nào cũng có, nhưng Việt Nam vẫn là một quốc gia an toàn, người dân thân thiện, phong cảnh và ẩm thực đa dạng.